Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, hiện các tỉnh phía Bắc chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục ở khoảng 22, 23 độ Vĩ Bắc đang dịch dần lên phía Bắc.
Dự báo đêm nay, dạng sáng mai có một đợt không khí lạnh tăng cường yếu xuống Bắc Bộ gây mưa.
Đợt mưa này kéo dài khoảng 2 ngày, trong đó có ngày giải rác mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to kèm theo rông mạnh.
Tiết trời chuyển mát mẻ, vùng núi đêm và sáng sớm trời se lạnh.
Từ ngày mười đến ngày 11 tháng 9, các sông ngòi ở miền Bắc xuất hiện một đợt lũ, biên độ lũ khu vực thượng lưu giao động từ 2 đến 3 mét, vùng hạ lưu từ 1 đến 2 mét.
Để giảm thiểu mọi thiệt hại do thiên tai gây ra, các địa phương vùng núi cần chuẩn bị thật tốt các phương án phòng chống.
Đề phòng mưa lớn gây lũ ống, lũ quét trên các suối khe nhỏ, trượt lở đất đá ở các sườn núi dốc và phòng ngừa lốc xoáy, gió giật mạnh, sét đánh trong cơn dông.
Vùng thấp, vùng trũng cảnh giác với ngập úng sâu. Người dân miền núi không đánh bắt cá, vận chuyển bè mảng, chèo thuyền vớt gỗ củi.
Các vật trôi nổi trên sông suối khi có lũ cao, không vượt các ngầm tràn, đập tràn khi lũ đang về để phòng tránh mọi hiểm họa bất ngờ.